Cuộc thi Olympic vật lý sinh viên toàn quốc lần thứ 20 năm 2017 đã thu hút trên 500 cán bộ.
Giảng viên, sinh viên của 44 trường đại học, học viện trong cả nước tham gia.
Năm nay, ban tổ chức cuộc thi đã quyết định trao 5 giải nhất và giải tập thể xuất sắc nhất thuộc về Đại học Bách khoa Hà Nội.
Sau 3 ngày tranh tài căng thẳng, hôm nay 23 tháng 4 tại trường Đại học Tân Trào, tỉnh Tuyên Quang.
Ban tổ chức cuộc thi Olympic vật lý sinh viên toàn quốc đã quyết định trao 5 giải nhất, 15 giải nhì, 15 giải ba ở phần giải bài tập.
Năm giải nhất, 16 giải nhì, 11 giải ba, 2 giải khuyến khích đối với nội dung thi thí nghiệm và 8 giải nhất, 21 giải nhì, 15 giải ba trong phần thi trắc nghiệm.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng đã trao giải tập thể xuất sắc nhất cho Đại học Bách khoa Hà Nội và 7 giải nhất, 20 giải nhì, 16 giải ba cho các tập thể có thành tích cao trong kỳ thi.

Cuộc thi Olympic vật lý sinh viên toàn quốc là hoạt động thường niên và do các trường đại học, học viện trong cả nước tổ chức nhằm góp phần thúc đẩy nâng cao chất lượng dạy và học môn vật lý.
Tìm kiếm phát hiện tài năng trẻ trong lĩnh vực vật lý tại các trường đại học, học viện, đồng thời giúp các em sinh viên yêu thích môn vật lý có điều kiện tiếp xúc trao đổi, chia sẻ sự đam mê học tập và nghiên cứu vật lý.
Dự kiến cuộc thi Olympic vật lý sinh viên toàn quốc lần thứ 21 năm 2018 sẽ được tổ chức tại trường Đại học Đồng Nai.